Theo điều tra vào tháng 1 năm 2024, Lây cùng đồng bọn nhập cảnh vào Việt Nam với mục đích để trộm cắp tài sản.
Ngày 26 tháng 1, cả nhóm phát hiện một người phụ nữ chú tỉnh Bình Dương đi ra từ một ngân hàng có cầm theo túi ni lông, bên trong có nhiều tiền mặt.
Các đối tượng đã đi theo và nhân lúc nạn nhân sơ hở đã đột nhập vào xe ô tô lấy trộm một túi ni lông đựng số tiền 1,5 tỷ đồng và một nhẫn vàng.
Công an tỉnh Bình Dương đã xác minh truy bắt được đối tượng Hoàng Bao Lê và đang tiếp tục truy tìm các đối tượng liên quan.
Để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, theo dự kiến, ngày mai 15 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Cùng với 12 bị cáo trong đại án xảy ra tại Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á, gọi tắt là Công ty Việt Á.
Trước đó, bị cáo Long bị cơ quan tố tụng quy kết nhận hàng chục tỷ đồng từ nhóm lãnh đạo công ty Việt Á.
Và bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt 18 năm tù tội nhận hối lộ.
Sau phiên sơ thẩm, ông Nguyễn Thanh Long, Phan Quốc Việt là tổng giám đốc công ty Việt Á cùng hơn 10 bị cáo khác xin giảm hình phạt hoặc đổi từ án tù giam sang tù treo.
Để tăng cường kiểm soát, ngăn chặn kịp thời tác hại của việc sử dụng thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện về tăng cường quản lý loại sản phẩm này.
Công điện gửi Bộ trưởng các bộ Y tế.
Tài chính, Quốc phòng, Công an, Công thương, Giáo dục và Đào tạo, Thông tin và Truyền thông, Tổng Giám đốc Đài Truyền hình Việt Nam.
Đài Tiếng Nói Việt Nam, Thông tấn xã Việt Nam, Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong đó với chức năng nhiệm vụ của mình, Bộ Công an tăng cường điều tra, nắm tình hình, xác lập các chuyên án đấu tranh.
Triệt phá các đường dây ổ nhóm buôn bán, pha trộn chất cấm vào dung dịch thuốc lá điện tử để xử lý nghiêm theo quy định.
Thủ tướng giao Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà chỉ đạo thực hiện vấn đề này.
Văn phòng Chính phủ theo dõi, đôn đốc, tham mưu cho Phó Thủ tướng chỉ đạo kiểm tra và xử lý các vấn đề phát sinh.